Bộ Thương mại Thái Lan đã quyết định là không cấp phép cho xuất khẩu mặt hàng khẩu trang.
Để ưu tiên bảo đảm nhu cầu trong nước đang lên cao.
Thông tin từ Bộ Thương mại Thái Lan cho hay.
Bộ này không phê duyệt cấp phép cho bất kỳ nhà sản xuất nào có nhu cầu xuất khẩu mặt hàng khẩu trang ra nước ngoài.
Vì bảo đảm nhu cầu sử dụng trong nước đang tăng cao.
Nội các Thái Lan ngày 12 tháng 2 cũng phê duyệt mặt hàng khẩu trang và nước rửa tay chứa cồn.
Vào danh mục mặt hàng nhà nước kiểm soát giá.
Đây được coi là một phần trong nỗ lực đối phó với sự bùng phát dịch COVID-19 tại nước này.
Sau khi bị đưa vào danh mục kiểm soát giá, các nhà sản xuất, phân phối, xuất nhập khẩu.
Đều phải báo cáo về sản lượng, chi phí sản xuất, khối lượng hàng sản xuất và tồn kho cho cơ quan chức năng.
Hiện tại ở Thái Lan có 170 mặt hàng trong danh sách theo dõi ưu tiên của nhà nước.
Và 52 trong số đó nằm trong danh sách kiểm soát giá.